Kính chào quý vị đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Khoa học và Đời sống.
Thưa quý vị, cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang tạo ra cuộc cải cách công nghệ sản xuất.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong đó, sản xuất thông minh trở thành một xu thế tất yếu.
Với việc ứng dụng công nghệ số vào hoạt động sản xuất.
Giúp các doanh nghiệp nâng cao chất lượng sản phẩm, dịch vụ và năng suất lao động.
Tiết kiệm đáng kể chi phí, nhất là chi phí nhân công, bảo vệ môi trường.
Cũng như tăng cường khả năng cạnh tranh và hiệu quả trong kinh doanh.
Đối với Việt Nam, sản xuất thông minh là hướng đi khá mới mẻ.
Và cần có những cơ chế chính sách để hỗ trợ và khuyến khích phát triển.
Sản xuất thông minh có thể coi là sự tích hợp của công nghệ 4.0.
Để đạt mục tiêu thông minh.
Trong đó, năng suất và kinh tế tuần hoàn mang lại cho doanh nghiệp các công cụ.
Phương pháp nâng cao năng suất, lợi nhuận.
Và tăng trưởng tổng thể với ít tác động đến môi trường nhất có thể.
Ngoài ra, công nghiệp 4.0 cho phép hoạt động sản xuất của doanh nghiệp trở nên thông minh.
Đồng thời đáp ứng các nhu cầu đa dạng của thị trường.
Tối ưu hóa nguồn lực sử dụng, xây dựng chuỗi cung ứng thông minh.
Giảm thiểu mối nguy hiểm và tự động hóa các hoạt động.
Tất cả những cái biến đổi công nghệ gần đây thì chúng ta đều biết.
Là đều hướng đến những cái công nghệ mới.
Những công nghệ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Những cái tiến bộ này nó thay đổi cả về mặt năng suất.
Cũng như là thay đổi cả về mặt quản trị đối với quá trình sản xuất.
Và cái tính hiệu quả trong sản xuất nó được nâng lên rất nhiều lần.
So với cái sản xuất thông thường.
Chính vì vậy mà tôi cho đây là một cái xu hướng tất yếu.
Trong cái phát triển của nền sản xuất trong thời đại của cách mạng công nghiệp.
Với những công nghệ trong nền công nghiệp 4.
Bao gồm Internet vạn vật, điện toán đám mây, phân tích dữ liệu lớn, hệ thống thực ảo.
Đây được xem là xu hướng dẫn đầu của ngành sản xuất tương lai.
Giúp doanh nghiệp chinh phục được ba mục tiêu quan trọng.
Tối ưu hóa hệ thống sản xuất, sản xuất bền vững và phát triển chuỗi cung linh hoạt.
Công nghiệp 4.0 có thể được coi là tập hợp các công nghệ sản xuất thông minh.
Và hệ thống công nghệ thông tin tiên tiến trên các phần mềm được tích hợp.
Như là chuỗi cung ứng thông minh, làm việc thông minh, sản xuất thông minh.
Có thể nói là cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nó chính là xuất phát từ ý tưởng về xây dựng các hệ thống sản xuất thông minh.
Và dẫn tới là chúng ta có thể làm được những hệ thống thông minh.
Ví dụ như thành phố thông minh rồi là các nhà máy thông minh.
Và chính vì thế mà cái công nghệ về điều khiển và tự động hóa có vai trò đặc biệt quan trọng.
Trước đây người ta chỉ nghĩ đơn giản là robot là tự động hóa.
nhưng bây giờ thì robot cũng chỉ là tư động hóa
Robot cũng chỉ là một phần của công nghệ tự động hóa.
Bởi vì chúng ta phải tích hợp rất nhiều công nghệ, các nền tảng công nghệ số.
Vào cái hoạt động của doanh nghiệp.
Trong đó thì ngay cả robot bây giờ cũng phải đưa trí tuệ nhân tạo.
Cũng phải đưa công nghệ IoT, đưa các cái công nghệ về Big Data.
Vào trong hệ vận hành.
Các robot trở thành một cái hệ thống sản xuất có hiệu quả cao.
Việc phát triển sản xuất thông minh trong tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Đây vừa là cơ hội.
Vừa là thách thức.
Để nước ta đẩy mạnh chuyển dịch từ lắp ráp, gia công.
Sang sản xuất sản phẩm theo hướng Make in Việt Nam.
Đổi mới sáng tạo tại Việt Nam.
Thiết kế tại Việt Nam.
Và sản xuất tại Việt Nam.
Đối với doanh nghiệp của tôi thì nó sẽ tạo ra cái cơ hội.
Cái công việc cho các cái cán bộ công nhân viên của công ty.
Thứ hai nữa là nó tạo ra một cái động lực.
Cho cái việc mà gọi là phát triển nghiên cứu về những cái công nghệ mới đem đến cho các khách hàng.
thì khách hàng người ta đem lại lợi ích cho chính họ
và cũng đem lại lợi ích cho công nghiệp của họ
Và cũng đem lại lợi ích cho chính công ty của chúng tôi.
Có thể nói sản xuất thông minh.
Đóng vai trò vô cùng quan trọng trong quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tuy nhiên, trên thực tế hoạt động này.
Cũng đang gặp phải một số khó khăn.
Do nhiều nguyên nhân chủ quan và khách quan khác nhau.
Khi mình đang chuyển đổi từ một cái cũ lên một cái mới.
Thì sẽ phải có những cái khó khăn nhất định.
Khó khăn là việc chuyển đổi từ cái quy trình cũ.
Để đồng bộ với hệ thống thông minh.
Nó phải cần thêm thời gian.
Cần thời gian, cần nhân lực.
Và cần những cái sự hỗ trợ cụ thể.
Là các cái kỹ thuật để chuyển đổi nó lên.
Thì đấy cũng là cái vấn đề khó khăn.
Mà mình đã phải tiếp cận và thực hiện tháo gỡ dần cái quá trình đó.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Nhân lực là một yếu tố thiết yếu.
Ngành sản xuất thông minh cần một đội ngũ nhân lực mới.
Được trang bị đầy đủ kiến thức tiên tiến.
Để vận hành công nghệ IoT.
Hoặc làm việc tại các nhà máy thông minh.
Tuy nhiên, phần lớn người lao động trong các doanh nghiệp.
Chưa có đủ kỹ năng đáp ứng nhu cầu.
Của các nhà máy sản xuất thông minh trong tương lai.
Việc vận hành cái quy trình sản xuất thông minh này.
Thì đòi hỏi phải tiếp cận đầu tiên.
Chính là con người.
Các nguồn nhân lực.
Phải tiếp cận được tất cả những cái thành tựu mới nhất.
Của công nghệ liên quan đến cách mạng công nghiệp 4.0.
Như là trí tuệ nhân tạo, IoT.
Và tất cả các loại công nghệ khác.
Trong cái quá trình đó để có thể vận hành.
Để có thể ứng dụng được cái công nghệ mới.
Vào trong cái quá.
Trình sản xuất cũng như là quá trình quản trị của mình.
Bên cạnh đó, theo kết quả khảo sát,
Đánh giá sơ bộ về hiện trạng.
Và nhu cầu áp dụng sản xuất thông minh.
của doanh nghiệp việt nam mới chỉ có

có nhu cầu tham gia các chương trình

Doanh nghiệp Việt Nam có nhu cầu tham gia các chương trình, dự án thúc đẩy sản xuất thông minh.
ba mươi sáu tám mươi bốn doanh nghiệp việt nam có nhu cầu tham gia các chương trình dự án thúc đẩy sản xuất thông minh
Chỉ đáp ứng được một phần khả năng tham gia sản xuất thông minh.
và có tới ba mươi bảy tám mươi ba doanh nghiệp
Chúng ta phải có nguồn tài chính đủ lớn.
Đủ mạnh để có thể.
Đổi mới được công nghệ.
Có thể làm chủ được công nghệ.
Và vận hành được một cái hệ thống tự động hóa.
Và cả hai yếu tố này thì các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay đều đang rất thiếu.

Doanh nghiệp chúng ta là doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Cho nên là cái đội ngũ.
Chuyên gia và cán bộ kỹ thuật trình độ cao.
Các doanh nghiệp là.
Rất ít ỏi.
Thứ hai là các doanh nghiệp nhỏ cho nên là cái lợi nhuận.
Cũng như là doanh thu của họ còn ở mức rất khiêm tốn.
Họ không đủ nguồn lực tài chính.
Để có thể mua sắm.
Trang thiết bị mới, đổi mới.
Công nghệ xây dựng hạ tầng cho sản xuất.
Cũng như là thuê chuyên gia trong nước và nước ngoài.
Hỗ trợ cho họ.
Trong khi nguồn lực tại chỗ của họ thì rất khiêm tốn.
Những con số trên cho thấy.
Còn không ít các doanh nghiệp Việt Nam.
Chưa sẵn sàng cũng như gặp khó khăn.
Trong việc tiếp cận sản xuất thông minh.
Do đó, Việt Nam cần có phân tích.
Đánh giá những tiềm năng lợi thế.
Của nền công nghiệp 4.
Và xu hướng công nghệ mới.
Phân tích, chia sẻ kinh nghiệm của các doanh nghiệp.
Trong việc triển khai công nghiệp 4.0.
Để vận hành nhà máy thông minh. Nhà máy số.
Ứng dụng công nghệ thông minh.
Vào sản xuất kinh doanh.
Trao đổi về vấn đề quản trị rủi ro.
Khi hầu hết các khâu của quá trình sản xuất.
Đều được tự động hóa.
Cần có sự hỗ trợ của chính phủ.
Và của cộng đồng xã hội.
Đối với các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Trong việc là tổ chức.
Chính phủ có thể làm các nền tảng công nghệ.
Để hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Chỉ việc phát triển tiếp tục.
Các cái nền tảng công nghệ này.
Phù hợp với đặc thù của doanh nghiệp. Đồng thời, chính phủ.
tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tiếp cận
Với các nguồn tài chính, các nguồn tín dụng.
Có lãi suất ưu đãi, lãi suất thấp.
Thậm chí là không có lãi suất.
Để có thể kịp thời đổi mới công nghệ.
Đồng thời là.
Các bộ ngành cũng như các hiệp hội nghề nghiệp.
Cũng phải chung tay ở chỗ.
Chúng ta tổ chức các nhóm chuyên gia.
Các nhà khoa học hoặc là các kỹ sư.
mà có trình độ.
Để hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Tư vấn cho họ, trực tiếp hỗ trợ cho họ.
Xây dựng các nền tảng của doanh nghiệp.
Nền tảng số của doanh nghiệp.
Vấn đề về thể chế, chính sách.
Cũng cần được tháo gỡ.
Để đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao.
Công nghệ thông minh vào sản xuất.
Nhằm tăng năng suất lao động, tăng khả năng cạnh tranh.
Của doanh nghiệp và của nền kinh tế nước ta.
Quan trọng hơn, bản thân các doanh nghiệp.
Cần thay đổi tư duy.
Để tiếp cận công nghệ mới trong quản lý.
Kinh doanh và sản xuất.
Đồng thời, tự nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Thông qua việc đẩy mạnh công tác đào tạo nhân lực chất lượng cao.
Thưa quý vị.
Bảo quản xương sọ và ghép tự thân.
Cho các bệnh nhân mở nắp hộp sọ.
Là một phương pháp đã được áp dụng từ lâu trên thế giới.
Tuy nhiên trong nhiều trường hợp.
Mảnh xương sọ của bệnh nhân.
Không thể lắp trở lại do nhiều nguyên nhân.
Như vỡ nhiều mảnh hay là lún.
Lúc này, để điều trị.
Bắt buộc phải dùng những mảnh vá bằng vật liệu thay thế.
PIC là vật liệu y sinh tốt nhất hiện nay.
Đáp ứng các tiêu chí như là.
Phù hợp về mặt sinh học, không gây phản ứng viêm.
Thải loại, trơ về mặt hóa học.
Không gây ung thư, dễ khử trùng.
Dễ chế tạo.
Tại Việt Nam, PIC đã được thử nghiệm lâm sàng.
Trong nội dung của đề tài cấp bộ.
Dưới sản phẩm y tế.
Là mảnh vá hộp sọ và lồi cấu xương hàm dưới.
Tham khảo các công trình nghiên cứu của thế giới và trong nước, nhóm tác giả đã xây dựng quy trình thiết kế tạo hình vòm sự tùy chỉnh từ vật liệu PEEK bằng công nghệ in 3D dựa vào dữ liệu trên phim.
của thế giới và trung nước
nhóm tác giả đã xây dựng quy trình thiết kế
Phần chấn thương sọ não thì chúng ta.
Thấy là một khi mà bị thì các cái.
Mảnh xương sọ có thể nặng quá nó.

Tương tự như vậy, cho nên bắt buộc là các nhà khoa học trên.
Thế giới người ta đã hàng trăm năm trước người ta đã nghiên cứu.
Những cái vật liệu ví dụ metan.
Tức là kim loại đấy, để mà thay thế.
Đầu tiên phải là thay thế cái mô xương trước.
Các phần mềm khác thì có thể là không cần thay.
Nhưng mô xương thì không có là không thể vận động được.
Phương pháp chế tạo mảnh ghép hộp sọ từ vật liệu PEEK.
Có tính sinh học cao.
Phù hợp với từng bệnh nhân riêng biệt.
Sản phẩm có các ưu điểm.
Không giới hạn kích thước cho tất cả các vị trí các vùng.
Cho các loại tổn thương, kể cả tổn thương sọ mặt.
Chế tạo sẵn, tạo thuận lợi cho phẫu thuật.
Chỉ cần lắp mảnh vá.
Vào vùng khuyết sọ.
Ngoài việc tạo xương sọ, phương pháp này.
Còn có thể áp dụng để tạo ra các loại xương.
Có kích thước dài hơn như xương tay, xương chân.
Ưu điểm của cái in 3D này.
Thì nó làm sao nó có.
Tốn ít nhiên liệu hơn.
So với đúc khuôn.
Và thứ nhất là tiết kiệm thời gian.
Tiết kiệm nguyên vật liệu.
Và cái thứ nhất là nó tạo ra.
Cái mảnh ghép chính xác.
Tức là phù hợp độ chính xác.
Phù hợp trên từng bệnh nhân.
Tức là các chị và các anh chị vừa xem.
Cái hình dáng, tạo ra hình dáng kích thước.
Vừa khít với ổ khuyết.
Thì bác sĩ phẫu thuật rất là.
Được tiến hành rất là nhanh, dễ dàng.
Và thời gian phục hồi cái mảnh khuyết đấy.
Dự án đã cung cấp các mảnh ghép sọ.
Tùy chỉnh bằng vật liệu PEX.
Cho Bệnh viện Đa khoa Hải Dương.
Giúp phẫu thuật thành công trên 30 bệnh nhân.
Ngoài ra, Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh viện Bãi Cháy, tỉnh Quảng Ninh.
Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương.
Cũng đã phẫu thuật tạo hình cho 10 bệnh nhân.
Các sản phẩm được chế tạo từ vật liệu này.
Bằng công nghệ in 3D.
Hoàn toàn phù hợp với từng bệnh nhân.
Thời gian phẫu thuật ngắn và khả năng ổn định.
Mảnh ghép khá tốt.
Một bệnh nhân mà khi mà người ta khuyết cảm.
Cái vùng trán này.
Chúng tôi có những bệnh nhân ở Hải Dương.
Kể chúng tôi nghe là.
Khi bị khuyết cả vùng trán này này, cái khuôn mặt nó biến dạng đi, biến dạng.
Đến mức mà đi đâu trẻ con nó cứ trêu.
Nó sợ nó không dám gần.
Sau khi mà chúng tôi sử dụng cái mảnh này vào và.
Cái ghép vào giống như là.
Cái người mà chưa bị khuyết bao giờ.
Thì lúc bấy giờ là cuộc sống người ta hòa đồng lại.
Người ta giao tiếp tự tin.
Và gia đình người ta hạnh phúc.
Đảm bảo được cái khả năng lao động.
Công trình này là một tiến bộ khoa học.
Có ý nghĩa xã hội và nhân văn.
Mở ra hướng phát triển mới cho phẫu thuật.
Chấn thương chỉnh hình nói chung.
Và phẫu thuật tái tạo xương khớp nói riêng. Nhóm.
Tác giả mong muốn sẽ phát triển công nghệ này.
Và chế tạo các thiết bị cấy ghép y tế trong cơ thể.
Như các đầu xương chi trên.
Và chi dưới thay thế các đoạn xương.
Của bệnh nhân ung thư xương.
Mục tiêu cuối cùng là xây dựng nền sản xuất.
Trang thiết bị cấy ghép y tế trong nước.
Bằng các vật liệu y sinh, giảm nhập ngoại.